Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 30 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 nào mới. Tổng số ca nhiễm bệnh tại Việt Nam hiện là 1.040 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 30 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới. Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.040 ca.
Trong ngày đã có thêm 19 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.040 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 695 ca, số ca còn đang điều trị là 313 ca, số ca tử vong là 32 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là năm mươi bốn ba trăm chín mươi hai người
4.392 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.212 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.103 người, cách ly tại nhà và nơi.